Thưa quý vị, sáng nay ngày 4 tháng 5 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp.
Chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2024, thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Dự phiên họp có các đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ, các thành viên Chính phủ, lãnh đạo các bộ.
Các cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, đại diện lãnh đạo một số ban.
Ủy ban cơ quan của Trung ương Đảng và Quốc hội, lãnh đạo một số tập đoàn kinh tế nhà nước.
Phiên họp tập trung đánh giá về tình hình kinh tế xã hội tháng 4 và 4 tháng đầu năm 2024.
Tình hình phân bổ giải ngân vốn đầu tư công, triển khai 3 chương trình mục tiêu quốc gia.
Công tác chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, phương hướng nhiệm vụ giải pháp trọng tâm.
Trong thời gian tới và một số nội dung quan trọng khác.
Theo báo cáo tại phiên họp, trong tháng 4 và 4 tháng đầu năm, nền kinh tế Việt Nam tiếp tục chịu tác động kép.
Của những yếu tố bất lợi từ bên ngoài và những hạn chế bất cập nội tại.
Kéo dài. Trong khi đó nước ta là nước đang phát triển, nền kinh tế đang trong quá trình chuyển đổi.
Quy mô còn khiêm tốn, độ mở cao, sức chống chịu, khả năng cạnh tranh còn hạn chế.
Tuy nhiên, nhờ sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị dưới sự lãnh đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, tình hình kinh tế xã hội tiếp tục chuyển biến tích cực.
Khá toàn diện, kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát, các cân đối lớn được bảo đảm.
Các ngành, lĩnh vực tiếp tục được tăng trưởng, bảo đảm cung cấp điện, nhất là trong dịp nắng nóng vừa qua.
Đầu tư phát triển tiếp tục được thúc đẩy, kể cả đầu tư trong nước và thu hút FDI.
Các hoạt động văn hóa nghệ thuật diễn ra sôi nổi, nhất là dịp lễ. Đời sống người dân tiếp tục được nâng lên.
An sinh xã hội được bảo đảm, không để thiếu lương thực thực phẩm, kể cả trong dịp giáp hạt.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực được đẩy mạnh, an ninh quốc phòng được tăng cường, đối ngoại được mở rộng.
Các tổ chức uy tín quốc tế đánh giá khả quan về tình hình phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Bên cạnh kết quả đạt được là cơ bản nước ta vẫn còn những hạn chế, bất cập và tiếp tục gặp nhiều khó khăn, thách thức.
Cùng với biểu dương những kết quả của các đơn vị đã đạt được trong tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ.
Thời gian gần đây tỷ giá và giá vàng trong nước tăng do giá vàng, giá đô la Mỹ trên thị trường thế giới tăng cao.
Tình hình sản xuất kinh doanh và đầu tư của khu vực tư nhân trong một số lĩnh vực còn khó khăn.
Số doanh nghiệp rút khỏi thị trường còn cao, bình quân mỗi tháng khoảng 21,6 nghìn doanh nghiệp.
Cùng với đó, thị trường bất động sản bước đầu ổn định, nhưng khó khăn vướng mắc còn chậm được giải quyết.
Nợ xấu có xu hướng tăng, việc triển khai gói tín dụng 120.000 tỷ đồng cho nhà ở xã hội còn chậm.
Vẫn còn 32.000 tỷ đồng vốn đầu tư công chưa được phân bổ, có nguy cơ thiếu cát san lấp nền cho một số dự án giao thông trọng điểm.
Đời sống một bộ phận người dân còn khó khăn, thiên tai dịch bệnh, biến đổi khí hậu, nhất là nắng nóng, hạn hán nghiêm trọng ở nhiều địa phương.
Các vùng đồng bằng sông Cửu Long, Tây Nguyên và Trung Bộ, an ninh trật tự an toàn xã hội, tình hình tội phạm trên một số địa bàn.
Tội phạm mạng, an ninh an toàn thông tin còn diễn biến phức tạp, còn có những vụ tai nạn giao thông, cháy nổ nghiêm trọng.
Trong thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu các đơn vị chuẩn bị tốt phục vụ kỳ họp thứ 7 của Quốc hội, đặc biệt lưu ý hoàn thiện các dự án luật, nghị quyết.
Các báo cáo tờ trình, đồng thời yêu cầu thực hiện tốt việc giải trình với Quốc hội, tiếp tục điều hành chính sách tiền tệ chủ động, linh hoạt, kịp thời, hiệu quả.
Phối hợp đồng bộ hài hòa chặt chẽ với chính sách tài khóa mở rộng hợp lý, có trọng tâm trọng điểm, lưu ý không điều hành giật cục.
Và chính sách tài khóa phải chủ động tích cực hơn, bảo đảm hài hòa giữa tỷ giá và lãi suất, cung ứng đủ vốn tín dụng cho nền kinh tế.
Kiểm soát chặt chẽ tình hình nợ xấu, sớm trình cấp có thẩm quyền về miễn giảm, gia hạn thuế, phí, lệ phí nhằm hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Người dân, phát triển lành mạnh, an toàn, hiệu quả thị trường chứng khoán, trái phiếu, bất động sản, vàng, xử lý nghiêm các vi phạm.
Cùng với đó là tập trung tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy sản xuất kinh doanh, tạo công ăn việc làm, sinh kế cho người dân.
Nắm chắc diễn biến tình hình trong nước, quốc tế, nâng cao năng lực phân tích dự báo, phản ứng chính sách kịp thời, hiệu quả.
Đẩy mạnh phân cấp phân quyền, phân bổ nguồn lực, nâng cao năng lực thực thi gắn với tăng cường kiểm tra giám sát.
Cùng với đó là tăng cường đoàn kết, thống nhất, giữ gìn kỷ luật, kỷ cương hành chính, kịp thời tháo gỡ những điểm nghẽn khó khăn vướng mắc.
Chủ động giải quyết theo thẩm quyền, không trông chờ ỷ lại và kịp thời đề xuất, kiến nghị những vấn đề vượt thẩm quyền.
Đặc biệt trong mọi trường hợp phải bảo đảm ổn định chính trị, xã hội, củng cố quốc phòng an ninh, tăng cường đối ngoại.
Hội nhập quốc tế và đẩy mạnh thông tin tuyên truyền tạo đồng thuận của xã hội.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu từng bộ ngành địa phương rà soát kỹ các nhiệm vụ tháng 5 gắn với nhiệm vụ cả năm.
Và tập trung chỉ đạo tổ chức thực hiện hiệu quả. Các bộ trưởng, trưởng ngành, chủ tịch Ủy ban nhân dân các địa phương tiếp tục quán triệt thực hiện đồng bộ.
Quyết liệt bám sát nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, các nghị quyết chỉ đạo của Trung ương, Bộ Chính trị, lãnh đạo chủ chốt.
Phát huy tinh thần chủ động tích cực, đổi mới sáng tạo, dám nghĩ dám làm, bảo đảm hiệu quả trong chỉ đạo điều hành, tạo động lực phát triển bứt phá trong năm 2000.